Vài hôm trở lại đây, tôm hùm ở vùng nuôi trọng điểm của tỉnh Phú Yên là Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu đã chết hàng loạt.
Đây là lần thứ hai liên tiếp xảy ra tình trạng này kể từ cuối năm 2016 đến nay.
Điều đáng nói là giá tôm hùm đang ở mức cao với trung bình là hơn 1 triệu đồng một kg.
Ngư dân chưa kịp mừng thì đã lâm vào cảnh trắng tay.
Nằm trong vùng nuôi Vịnh Xuân Đài, đến ngày 27 tháng 5, riêng ở phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu, Phú Yên.
Đã ghi nhận có ít nhất là 3 lồng bè nuôi thủy sản.
Chủ yếu là tôm hùm thương phẩm trên dưới 1 năm tuổi, trọng lượng từ 0,5 kg một con trở lên đã bị chết.
Có lồng tỷ lệ chết trắng 100% chỉ sau một ngày.
Những ngày gần đây thì có hiện tượng nắng nóng, mật độ nuôi của bà con thì tương đối dày.
Sinh ra cái hiện tượng là dinh dưỡng ở trong nước nó tăng cao.
Do cái mật độ nuôi dày, cái lượng thức ăn đổ xuống dưới biển nhiều đấy.
Những ngày này, ở các vùng nuôi tôm hùm trên vịnh Xuân Đài.
Người dân chạy đôn chạy đáo vớt tôm chết từ đáy lồng lên bán đổ bán tháo cho thương lái.
Với giá chỉ bằng 1/10 tôm sống để gỡ gạc lại được bao nhiêu vốn thì được.
Thậm chí có hộ buộc phải bán tôm chết với giá chỉ vài chục nghìn đồng.
Trong khi tôm sống giá hơn 1 triệu đồng một kg nhưng rất ít người mua.
Theo ngư dân, nắng nóng kéo dài làm nhiệt độ nước ở các vùng nuôi tăng cao đột biến.
Trong khi đó, từ ngày 24 tháng 5.
Cho đến nay liên tục có mưa lớn làm nhiệt độ thay đổi đột ngột.
Nước vịnh Xuân Đài có màu đen đục.
Khi ngớt mưa trời lại nắng gắt.
Nước chuyển sang màu nâu đỏ từ bờ ra ngoài khoảng 500 mét làm tôm bị sốc và chết hàng loạt. Do chiều ve thằng nhỏ nó bán tôm ngon mà bán 5 tạ mấy tôm chưa gì hết. Mà mới sáng đi ra về. Mới đêm hôm là do hình như chiều ve là mưa xuống rồi người ta xẻ nước gì ra nữa theo nước nó đen hin không? Chứ như hồi trưa hôm ve là còn ngon. Mà mới hồi chiều ve cái đợt mưa mà lớn nhất rồi sáng đi là.
Tôm hùm là đối tượng thủy sản nuôi chủ lực của tỉnh Phú Yên.
Thực trạng tôm nói riêng, các loại thủy sản nuôi nói chung chết hàng loạt đã diễn ra trong nhiều năm qua.
Đến nay vẫn còn tiếp diễn và chưa có lời giải.
Hàng năm, người nuôi tôm buộc phải đánh cược với nghề truyền thống vì không còn cách nào khác.
Mỗi đợt tôm chết hàng loạt, chính quyền và các ngành chức năng chỉ có thể đưa ra các biện pháp tránh thiệt hại tạm thời.
Để giải cứu tôm hùm của ngư dân.
Thường xuyên chết hàng loạt.
Trước đó, tỉnh Phú Yên đã có quy hoạch trên 1.600 hectare nuôi tôm hùm.
Với phương châm nuôi đa dạng, áp dụng công nghệ cao, giảm thiểu ô nhiễm và tránh phát sinh dịch bệnh.
Tuy nhiên, dự án này vẫn còn đang nằm trên giấy và chưa biết đến khi nào mới được triển khai ra diện rộng.
Đồng nghĩa với việc người nuôi tôm ở Phú Yên vẫn phải chịu rủi ro lớn, thấp thỏm lo lắng mỗi khi mùa vụ đến.